Để ứng phó với cơn bão số 10, trong ngày 14 tháng 9, lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều đoàn công tác về các vùng sung yếu và hồ đập thủy lợi thủy điện.
Những nơi có nguy cơ cao về sạt lở đất để kiểm tra tình hình ứng phó với cơn bão số 10 của các địa phương.
Hiện tại, mực nước ở các hồ đập thủy lợi ở tỉnh Quảng Trị đang ở mức 70% dung tích trở xuống.
Để ứng phó với bão số 10, tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các đơn vị luôn túc trực để có phương án điều tiết nước một cách hợp lý.
Tránh tình trạng tràn hồ và gây khó khăn cho vùng hạ du. Công ty đã tổ chức là phân công là cán bộ trực.
Trên 54 và theo dõi cái thông tin và cái lượng nước về hồ, phối hợp với địa phương để mà điều tiết cho hợp lý để đảm bảo an toàn cho hạ du. Các cái công trình thủy điện của huyện Đắk Rông và huyện Hướng Hóa, một số cái công trình phải rà soát lại các cái hệ thống điều tiết cũng như là cái vùng hạ du.
Để thường trực 24/24 và có cái lực lượng ứng cứu, đảm bảo cái điều tiết xả liên tục, không để cho nước nó dâng lên quá cái mức.
Hiện tại các phương án đảm bảo an toàn hồ đập trong phòng chống bão số 10.
Đang được các nhà máy thủy điện triển khai một cách đồng bộ.
Các huyện miền núi của tỉnh Quảng Trị cũng đã di rời hơn 1.000 hộ dân.
Ở vùng lũ quét, vùng ngập lụt sâu và vùng sạt lở đất về nơi an toàn.
Các cái đường mà có cái nguy cơ sạt lở.
Thì đã phân công cho ngành.
Giao thông vận tải cử các cái đơn vị thường trực 24/24.
Và những cái điểm mà có cái nguy cơ sạt lở.
Thì đang còn tiếp tục cho là các cái lực lượng dùng các cái biện pháp.
Để mà giữ đất tại chỗ.
Và lực lượng này phải trực 24 trên 24.
Để hạn chế thiệt hại về người và tài sản do bão số 10 gây ra.
Tỉnh Quảng Trị dự kiến sẽ di rời khoảng 28.000 hộ dân.
Thuộc 14 xã thị trấn ven biển.
Các tàu thuyền của ngư dân đến thời điểm này.
đã cơ bản gây ra nguy cơ sạt lở
Vào bờ tránh trú an toàn.
Ngành giáo dục đào tạo Quảng Trị đã cho học sinh.
Các cấp nghỉ học từ chiều ngày 14 cho đến hết ngày 15 tháng 9.
Các công tác chuẩn bị ứng phó với bão số 10 ở Quảng Trị.
Cơ bản đã hoàn tất.